Công an phường Bến Thành, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh vừa cho biết đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Tuấn Tú, trú tại quận 1 về hành vi cướp giật tài sản. Khoảng 2 giờ 30 ngày 25 tháng 6, tổ đặc nhiệm công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đang tuần tra khu vực trung tâm thành phố thì phát hiện nam thanh niên đi xe máy biển kiểm soát 65F4 6298 có dấu hiệu khả nghi nên theo dõi. Khi đến trước hẻm số 150 Nguyễn Trãi, phường Bến Thành, quận 1 thì tên này áp sát giật phăng chiếc túi xách của thiếu nữ người Anh rồi tăng ga tẩu thoát. Từ phía sau, tổ đặc nhiệm cũng kéo ga lao theo. Đến trước hẻm 245 Nguyễn Trãi, tên thanh niên.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé